Thưa quý vị, huyện Trùng Khánh là một trong những địa bàn trọng điểm về ma túy của tỉnh Cao Bằng.
Dù vị trí địa lý gây khó khăn cho lực lượng chức năng triệt phá các đường dây ma túy.
Tuy nhiên, lực lượng công an cơ sở đã và đang nỗ lực đấu tranh phòng chống đối với loại tội phạm này.
Nhằm giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự nơi phên dậu của Tổ quốc.
Riêng năm 2021, Công an huyện Trùng Khánh đã triệt phá 82 vụ với 111 đối tượng.
Thu giữ số lượng lớn là heroin và ma túy đá.
Chỉ tính riêng đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán 2024.
Cũng đã phát hiện bắt giữ 12 vụ với 13 đối tượng liên quan đến hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối với địa bàn huyện Trùng Khánh thì là trước nay thì cũng xác định là một trong địa bàn là trọng điểm phức tạp về ma túy.
Địa bàn là địa bàn Trùng Khánh thì là địa bàn trung chuyển ma túy giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Lực lượng công an Trùng Khánh cũng đã phát huy tốt cái vai trò này, được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá cao trong tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là loại tội phạm ma túy. Công an.

Trùng Khánh được xác định là địa bàn trung chuyển ma túy.
Các đối tượng vận chuyển ma túy dạng đá từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Và vận chuyển heroin từ Tây Bắc qua địa bàn đưa sang Trung Quốc.
Chúng thường xuyên câu kết với nhau từ trong và ngoài biên giới.
Hình thành các đường dây vận chuyển ma túy khép kín.
Do vậy, công tác đấu tranh, ngăn chặn và đẩy lùi ma túy gặp nhiều khó khăn, nguy hiểm.
Các loại tội phạm thì riêng về ma túy thì thường câu kết với nhau rất là chặt chẽ.
Và thường sử dụng mạng xã hội để liên lạc với nhau, gây khó khăn trong công tác đấu tranh triệt phá.
Đặc biệt là khi mà các đối tượng vận chuyển ma túy thì thường thay đổi nhiều địa điểm với nhiều phương tiện, loại phương tiện khác nhau.
Khi mà phát hiện các đường dây thì công tác theo dõi và để nắm bắt, để đấu tranh triệt xóa rất là khó khăn.
Theo cơ quan công an, thời gian qua dịch Covid diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, các đối tượng buôn bán, tàng trữ ma túy trên địa bàn huyện Trùng Khánh lại có dấu hiệu phức tạp hơn.
Tăng cả về số vụ và số đối tượng.
Các đối tượng thường hoạt động nhỏ lẻ để đánh lạc hướng sự theo dõi của cơ quan công an.
Em đi tìm mua ma túy ở khu vực biên giới về xong.
Chia lẻ ra bán cho ai cần mua bán thì bản thân em cũng nghiện.
Em mua có mua hai lần, một lần là 2,5 triệu, một lần 7,8 triệu.
Vì thấy lợi nhuận cao em mới làm.
Với phương châm đấu tranh kết hợp phòng ngừa.
Bên cạnh việc triển khai nhiều đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm ma túy.
Công an huyện Trùng Khánh phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân tích cực tham gia phòng ngừa tệ nạn ma túy, tố giác tội phạm.
Góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.